Hưởng ứng Ngày Đái tháo đường Thế giới 14 tháng 11, sáng nay tại cổng Nhà hát lớn Hà Nội, Bộ Y tế, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp cùng AstraZeneca Việt Nam đã tổ chức Ngày hội vì cộng đồng gia đình cùng hành động sớm phòng chống bệnh đái tháo đường năm 2000.
Với chủ đề chính Gia đình cùng hành động sớm phòng ngừa bệnh đái tháo đường, ngày hội năm nay bao gồm toàn bộ hoạt động hướng đến việc tăng cường kiến thức chung và cách thức kiểm soát cho căn bệnh này.
Tại ngày hội, người dân không chỉ được làm xét nghiệm đái tháo đường, các bác sĩ trẻ tình nguyện còn tổ chức khám tư vấn miễn phí về chế độ dinh dưỡng và luyện tập.
Đồng thời người dân tham gia còn được nhận các tài liệu tuyên truyền về bệnh đái tháo đường với những nội dung và hình ảnh sinh động để chia sẻ với gia đình và người thân của mình.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng Ngày Đái tháo đường thế giới, phát huy vai trò trách nhiệm và tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô và nhân dân trong việc hỗ trợ.
Nâng cao nhận thức và cập nhật kiến thức về bệnh đái tháo đường và những biến chứng nguy hiểm của bệnh lý đối với người bệnh.